Việc một nữ bác sĩ bị tấm kính rơi vào người khi đi uống cà phê tại quán The Coffee House, Thái Hà, Hà Nội, dẫn đến bị thương nặng đang gây xôn xao thời gian gần đây. Sau 5 ngày sự việc xảy ra, phía The Coffee House đã đưa ra mức hỗ trợ tài chính là 117 triệu đồng, nhưng gia đình bác sĩ vẫn chưa phản hồi. Cụ thể, sáng ngày 12 tháng 5, ông Hoàng Văn Thành, bố của bác sĩ Hoàng Minh Lý, nạn nhân bị tấm
Người tại quán The Coffee House Thái Hà cho biết, gia đình đã nhận được văn bản đề nghị mức hỗ trợ 117 triệu đồng từ phía The Coffee House nhưng chưa phản hồi lại.
Bà Phan Bảo Thi, đại diện truyền thông của The Coffee House xác nhận đơn vị này có gửi văn bản cho gia đình từ ngày 25 tháng 4 và đề xuất mức hỗ trợ là 117 triệu đồng.
Tuy nhiên, số tiền này là hỗ trợ ban đầu.
Vị đại diện này cho biết thêm, chị Hoàng Minh Lý là khách hàng của The Coffee House và gặp sự cố tại cửa hàng.
The Coffee House không chối bỏ trách nhiệm.
Ngay từ đầu chúng tôi đã đề xuất hỗ trợ trước khi các cơ quan chức năng kết luận theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh chi phí nhập viện ban đầu, chúng tôi có hỏi ý kiến gia đình về số tiền phù hợp.
Tại thời điểm đó, The Coffee House được hiểu là gia đình chưa có đủ thông tin nên chưa trả lời.
Từ đó đến nay, chúng tôi vẫn liên tục trao đổi và đang chờ phản hồi từ phía gia đình.
The Coffee House sẵn sàng thảo luận về các khoản gia đình đang yêu cầu và đáp ứng thỏa đáng.
Số tiền 117 triệu đồng là chi phí đề xuất từ ngày 25 tháng 4.
Khi báo chí đưa tin, bác sĩ cung cấp chi phí điều trị khoảng nửa tỷ đồng.
Phía The Coffee House cho biết sẽ tiếp tục đồng hành cùng gia đình.
Ông Thành cho biết gia đình rất bối rối và mệt mỏi khi nhiều người hiểu sai sự việc.
Và cho rằng gia đình dựa vào cộng đồng mạng đòi tăng mức bồi thường.
Tuy nhiên, người cha này khẳng định điều này là không chính xác.
Ông Thành cho biết thêm, gia đình đang tập trung cứu chữa cho con.
Mọi thủ tục bồi thường sẽ làm việc sau và thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Đến hiện tại, chi phí điều trị đều do gia đình tự xoay sở nộp cho bệnh viện.
Bà Thi cũng thông tin trong các cuộc gặp của gia đình và đại diện quán cà phê tại bệnh viện.
Hai bên đều thiện trí tập trung công tác điều trị, phục hồi sức khỏe cho bác sĩ Lý.
Nhân viên của The Coffee House đều chia sẻ gia đình của bác sĩ này rất nhẹ nhàng.
Không gay gắt khi gặp gỡ.
Theo bác sĩ Trần Quang Trung, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Người điều trị trực tiếp cho bệnh nhân cho biết sức khỏe của bác sĩ Lý đang bình phục dần.
Tuy nhiên, do tổn thương ở cột sống ngực nên bác sĩ này không có khả năng đi lại.
Phải ngồi xe lăn, đại tiểu tiện không tự chủ.
Dự kiến 2 đến 3 tuần nữa, nếu bệnh nhân không có diễn biến khác bất thường.
Có thể ra viện, chi phí điều trị đến nay khoảng 500 đến 600 triệu đồng.
Trước đó như đã đưa tin, tối ngày 20 tháng 4, bác sĩ Hoàng Minh Lý, 29 tuổi.
Quê tỉnh Nghệ An, ngồi uống cà phê cùng bạn bè tại quán cà phê trên phố Thái Hà.
Phường Trung Liệt, quận Đống Đa, Hà Nội.
Lúc này trời đổ mưa rông, một tấm kính lớn từ tầng 2 đã đổ sập xuống người chị.
Sự việc khiến chị Lý phải nhập viện trong tình trạng chấn thương nặng.
Sau 20 ngày gặp tai nạn hy hữu, nữ bác sĩ trẻ Hoàng Minh Lý đã qua cơn nguy kịch.
Sức khỏe tiến triển tốt hơn và đang được điều trị tích cực.
Tại khoa ngoại thần kinh cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Trước đó vào ngày 9 tháng 5, khi giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn.
Thứ trưởng Bộ Y tế đến thăm và động viên nữ bác sĩ.
Các thầy thuốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Sau tai nạn hy hữu xảy ra vào tối ngày 20 tháng 4 năm 2024.
Lý nhập viện trong tình trạng đa chấn thương.
Vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống làm hai chân liệt hoàn toàn.
Gãy nhiều xương sườn gây chấn thương ngực kín.
Tràn máu tràn khí màng phổi hai bên, chấn thương gan độ 4, chấn thương lách độ 2.
Đặc biệt, tai nạn khiến nữ bác sĩ bị gãy trượt đốt sống chèn ép tủy ngực.
Và thắt lưng rất nặng, làm mất cảm giác từ ngực trở xuống.
Liệt hoàn toàn hai chân và đại tiểu tiện mất tự chủ.
Sau khi nhập viện cấp cứu, các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã khẩn trương phẫu thuật.
Giúp nữ bác sĩ trẻ thoát khỏi nguy kịch.
Cách đây vài ngày, các bác sĩ đã tiếp tục phẫu thuật lần hai cho bác sĩ Lý.
Hiện tại các ca phẫu thuật cần thiết đã xong.
Sau khoảng 2 đến 3 tuần nữa, nếu không có biến chứng khác, bác sĩ Lý có thể ra viện.
Theo các bác sĩ, do tủy ngực bị đụng dập nặng nên bệnh nhân mất cảm giác.
Và khả năng vận động hai chân, đại tiểu tiện không tự chủ.
Khả năng phục hồi là rất khó, nhưng cuộc phẫu thuật lần hai này.
Nhằm giúp bác sĩ sau này có thể ngồi và đi xe lăn.
Bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết thêm.
Việc chăm sóc bệnh nhân sau này có rất nhiều khó khăn.
Cả bệnh nhân và người nhà phải nỗ lực vượt qua.
Đặc biệt là bệnh nhân, khi trải qua cú sốc lớn như vậy sẽ rất dễ ảnh hưởng đến tâm lý.
Vì vậy gia đình và người thân cần động viên và quan tâm rất nhiều.
Được biết, nữ bác sĩ nội trú Hoàng Minh Lý, sinh năm 1995.
Quê ở Diễn Đồng, Diễn Châu, Nghệ An, vừa tốt nghiệp bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư.
Hiện đang công tác tại Bệnh viện K cơ sở Tân Triều.
Khi vừa mới tiếp nhận công việc chưa được bao lâu, một tai nạn không may đã xảy ra với bác sĩ Lý.
Trong đêm mưa bão ngày 20 tháng 4 năm 2024, do ảnh hưởng của gió.
Một tấm kính cường lực của quán cà phê bị vỡ, đổ sập đâm vào người bác sĩ Lý.
Tai nạn vô cùng hy hữu nhưng gây hậu quả vô cùng nặng nề.
Họa vô đơn chí, trước đó mẹ của bác sĩ Lý lại phát hiện bệnh u lympho.
Một thể bệnh ung thư máu tiên lượng nặng, hiện cũng đang điều trị tại bệnh viện K.
Còn bố của bác sĩ Lý là bộ đội làm việc xa nhà từ lâu, bác sĩ Lý còn một người em trai còn nhỏ.
Những biến cố liên tục ập đến khiến gia đình của bác sĩ Lý thêm khó khăn chồng chất.
Thời gian qua, các bạn bè, đồng nghiệp, đồng hương quê Nghệ An đã có nhiều thông tin kêu gọi bạn bè chung tay.
Góp sức hỗ trợ, chia sẻ và động viên nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý.
Ông Thành, bố của bác sĩ Lý từ Nghệ An ra Hà Nội sát cánh chăm sóc.
Theo dõi con gái ngay sau khi bác sĩ nhập viện chia sẻ.
Sắp tới, vợ ông cũng vào đợt hóa trị tiếp theo. Khi biến cố chưa đến, Lý làm việc và chăm sóc cho mẹ.
Còn giờ đây, mọi việc nhờ cả vào đồng nghiệp của con.
Nói về con gái, ông Thành tự hào bởi Lý học rất giỏi và đã tự lập ngay từ khi còn rất nhỏ.
Do là bộ đội đóng quân ở biên giới cách nhà 200 km, ông Thành ít khi có dịp về nhà.
Lý và em trai đều do mẹ chăm sóc.
Sau khi tốt nghiệp bác sĩ đa khoa, Lý quyết tâm trở thành bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư.
Liên quan đến tấm kính bị vỡ ở quán The Coffee House.
Theo thạc sĩ, kiến trúc sư Cao Hoàng Anh, giám đốc công ty kiến trúc xây dựng và đầu tư ACA, điểm yếu nhất của kính cường.
Là các cạnh viền xung quanh, đặc biệt là các góc.
Thông tin từ The Coffee House, trận rông lốc kèm mưa đá vào ngày 20 tháng 4 vừa qua.
Đã làm vỡ kính tại tòa nhà Viettower, số 1 Thái Hà, Hà Nội, nơi The Coffee House thuê để mở kinh doanh.
Sự cố khiến một số khách hàng và nhân viên bị thương.
Trong số khách hàng có bác sĩ Hoàng Minh Lý.
Đề cập đến các vấn đề của kính cường lực nói chung, thạc sĩ kiến trúc sư Cao Hoàng Anh.
Giám đốc công ty kiến trúc xây dựng và đầu tư ACA cho rằng có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến việc kính bị vỡ.
Theo ông Hoàng Anh, có thể do khung nhôm vách kính ngoài mặt tiền có diện tích kính khá lớn.
Nhưng thiết kế chưa tính toán tác động của thiên tai, rông lốc, mưa bão.
Cũng có thể vách khung nhôm tấm kính không chia đố được gắn vào tường, độ dày của kính không đạt tiêu chuẩn.
Do đó, hệ khung nhôm vách kính này có liên kết yếu, độ bền kém, không đủ khả năng chịu tải trọng lượng gió lớn.
Ông Hoàng Anh phân tích thêm, điểm yếu nhất của kính cường lực là các cạnh viền xung quanh.
Đặc biệt là các góc khi chịu va đập.
Quá trình thi công có thể kính bị lắp lệch lạc, kính sệ xuống, phụ kiện chèn đệm kính khi lắp không đạt yêu cầu.
Khi có tải trọng gió, kính cường lực trong khung có độ đàn hồi kém, tạo áp lực căng trên bề mặt kính.
Làm chuyển vị kính trong khung, khi đó mép và góc kính trong khung bị va đập.
OF cộng với chất lượng kính thấp dẫn đến sự cố nứt vỡ hay phát nổ là tất yếu.
Cũng theo ông Hoàng Anh, một số yếu tố nữa có thể là chất lượng kính cường lực không đạt yêu cầu.
Là kính không được tôi luyện ở nhiệt độ chuẩn, chưa loại bỏ được tạp chất niken sunfua.
Khi kính cường lực chứa niken sulfur tạo nên sự giãn nở cũng gây ra hiện tượng vỡ kính đột ngột.
Kính cường lực hay kính chịu lực đang được sử dụng nhiều tại các công trình, hộ gia đình.
Hiện tượng kính cường lực tự vỡ không phải là hiếm.
Các thiết bị làm từ kính chịu lực như là cửa, vách, giá đựng, bồn rửa mặt, bàn bếp đều từng xảy ra sự cố.
Theo các chuyên gia, khi sản xuất kính cường lực đã tính toán cân đối lực tác động.
Sự thay đổi nhiệt độ hơn kính bình thường từ 5 đến 7 lần. Kính chỉ vỡ đột ngột khi bị tích tụ ứng suất.
Trong điều kiện này, vật liệu không tốt sẽ tiềm ẩn ứng suất cao trong đó.
Ứng suất của kính là mọi điểm đều có sự phân bố đồng đều về lực.
Chỉ cần một điểm nào đó trên vật có sự co kéo sẽ tạo nên ứng suất khác đi.
Trường hợp kính bị chiếu ánh sáng vào, sau đó gặp mưa sẽ tạo nên sự giãn nở các phân tử.
Từ đó tạo ứng suất không cân bằng gây nên vỡ.
Do đó, để đảm bảo an toàn, ông Hoàng Anh lưu ý trong thiết kế thi công và lựa chọn kính trong công trình.
Cần chú ý đến nguồn gốc sản xuất, khả năng chịu tải, độ bền, tiêu chuẩn an toàn.
Khả năng chịu va đập của kính trước các tác động thiên tai, mưa bão, giông lốc.
Cần chọn các loại kính như kính dán an toàn, kính cốt thép, kính cường lực bằng phương pháp ngâm nhiệt.
Khắc phục được các nhược điểm của kính cường lực.
Các loại sản phẩm này có chung ưu điểm là khi có sự cố dẫn đến vỡ kính.
Các mảnh vỡ vẫn được liên kết liền khối với nhau, hạn chế tối đa các hạt kính bắn vào người, gây thương tích.